Hôm nay ngày 21 tháng 5, ngày làm việc thứ hai của kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Quốc hội sẽ thảo luận nhiều dự án luật quan trọng.
Buổi sáng, Quốc hội nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về dự án luật biên phòng Việt Nam.
Sau đó Quốc hội thảo luận trực tuyến về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật doanh nghiệp sửa đổi.
Buổi chiều sau khi nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về dự án luật người lao động Việt Nam.
Đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng sửa đổi. Quốc hội thảo luận trực tuyến về một số nội dung.
Còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp.